Ubnd tp Hcm cũng đã có công văn gửi các sở ngành liên quan và Ủy ban nhân dân các quận, huyện.
Yêu cầu tạm ngừng hoạt động các rạp chiếu phim, quán bar, game online, điểm massage, karaoke, vũ trường, sân khấu.
Thời gian tạm đóng cửa kể từ 18 h ngày 15 tháng 3 đến hết ngày 31 tháng 3 năm 2020.
Nguyên nhân tạm dừng hoạt động loại hình này, theo Ủy ban Nhân dân thành phố là nhằm hạn chế sự tụ tập đông người.
Hạn chế nguy cơ dịch bệnh COVID-19 bùng phát trên địa bàn thành phố.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân quận 1 cũng đã có văn bản khẩn tạm ngừng hoạt động các cơ sở có kinh doanh.
Cơ sở vui chơi giải trí tụ tập đông người để phòng chống dịch bệnh.